Nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay đoàn công tác của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Đã đến dân hoa thắp hương tưởng nhớ Đại tướng Võ Nguyên Giáp tại Vũng Chùa, đảo Yến, tỉnh Quảng Bình.
Trong không khí trang nghiêm, đoàn công tác Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng đã thành kính dâng hoa.
Thắp hương kính cẩn tưởng nhớ và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những công lao to lớn của đại tướng.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị Tổng tư lệnh của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Người cộng sản kiên trung mẫu mực, một nhà quân sự thiên tài đã hiến trọn cuộc đời mình.
Cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam.
Trước anh linh Đại tướng Võ Nguyên Giáp với tình cảm trách nhiệm của mình.
Các thành viên trong đoàn công tác nguyện hứa phấn đấu học tập, rèn luyện, chiến đấu theo tấm gương của đại tướng.
Xây dựng quân đội ngày càng vững mạnh, chính quy, hiện đại, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.